Để người dân vui Tết Nguyên đán và đón xuân tươi vui và đầy ý nghĩa, năm nay tỉnh Quảng Nam đã sử dụng các vật liệu thân thiện với môi trường trong trang trí đường phố, với mong muốn truyền đi thông điệp hạn chế sử dụng rác thải nhựa, sử dụng các vật liệu thân thiện với môi trường, từ đó sẽ tạo lập nền móng vững chắc cho cuộc chiến chống lại rác thải nhựa.